Đều là người mang trong mình bệnh lý nền rất nặng như là suy thận mạn, suy tim, đái tháo đường, gây không ít khó khăn, bất lợi cho công tác điều trị.
Trị cho bệnh nhân, truy vết, khoanh vùng, cách ly và tiến hành xét nghiệm cho tất cả những người có yếu tố dịch tễ hay đi về từ vùng dịch.
Thưa quý vị, chúng ta đã cán mốc 1 triệu xét nghiệm RT-PCR trong cuộc phòng chống dịch bệnh COVID-19 vào chiều ngày 24 tháng 8.
Xác định là phải khoanh vùng cách ly và xét nghiệm cho tất cả những người có yếu tố dịch tễ hay đi về từ vùng dịch trong thời gian nhanh nhất.
Vì chỉ có xét nghiệm thì mới biết được người nghi nhiễm có mắc bệnh hay không.
Tuy nhiên, trong giai đoạn này đã xuất hiện những trường hợp phải xét nghiệm.
Đến lần thứ tư, lần thứ năm mới có kết quả dương tính.
Và một vài trường hợp do xét nghiệm âm tính lần đầu và thực hiện cách ly không đúng theo quy định đã làm cho dịch bệnh lây lan.
Bên cạnh đó là những lỗ hổng trong việc kiểm soát dịch tại các cơ sở y tế khám chữa bệnh.
Việc xuất nhập cảnh trái phép cũng đã gây ra không ít những trở ngại.
Tuy nhiên, các cơ quan ban ngành của chúng ta đã ngay lập tức vào cuộc triển khai các biện pháp mạnh mẽ, xử lý và ngăn chặn triệt để, quyết không để dịch bệnh lan rộng.
Ngay khi phát hiện trường hợp bệnh nhân 714 có kết quả xét nghiệm RT-PCR dương tính với virus SARS-CoV-2.
Mặc dù trước đó bệnh nhân này đã có kết quả test nhanh âm tính.
Việc triển khai xét nghiệm RT-PCR cho những người có yếu tố dịch tễ nhanh chóng được triển khai trên diện rộng.
Đồng thời các biện pháp kiểm soát, theo dõi cách ly càng được siết chặt hơn khi có bệnh nhân xét nghiệm RT-PCR đến lần thứ tư mới phát hiện dương tính.
Cái vai trò của lực lượng anh em điều tra dịch tễ học phối hợp với bên công an, quân đội để xác định nhanh nhất cái nguồn lây bệnh và cái vector truyền bệnh là vô cùng quan trọng.
Song song với việc khoanh vùng khi có ca mắc mới, công tác điều trị cho bệnh nhân mắc COVID-19 cũng được chú trọng đặc biệt.
Làm thế nào để hạn chế thấp nhất số ca tử vong?
Mặc dù tình hình dịch bệnh trong nước đang diễn biến khá phức tạp.
Nhưng chính phủ Việt Nam vẫn quyết định đón hàng trăm công dân từ Guinea Xích Đạo về nước.
Và biết chắc chắn rằng trong số này có rất nhiều công dân đang nhiễm SARS-CoV-2.
Ở tuyến biên giới, công tác ngăn chặn tình hình xuất nhập cảnh trái phép được tăng cường mạnh mẽ, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện, cơ sở y tế cần siết chặt hơn việc kiểm soát dịch bệnh.
Phân luồng bệnh nhân, phát hiện trường hợp nghi nhiễm và tiến hành cách ly.
Báo cáo ngay về các đơn vị liên quan để xử lý kịp thời.
Đến nay, các ổ dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Để đạt được hiệu quả trong việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19 một tháng tái bùng phát.
Ngoài những biện pháp quyết liệt của chính phủ được triển khai.
Thì phải kể đến sự chung tay đồng lòng tuân thủ các biện pháp phòng dịch của người dân.
Trên tinh thần không hoang mang và không chủ quan.
Hiện Việt Nam vẫn tiếp tục hành trình phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Song song với phục hồi và phát triển kinh tế.
Việt Nam vẫn là một điểm đến an toàn.